Nhận lời mời của Đại tướng Valery Vasilevich Gerasimov, Tổng tham mưu trưởng các lực lượng vũ trang.
Thứ trưởng thứ nhất Bộ Quốc phòng Liên bang Nga, đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Do Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Tổng tham mưu trưởng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu đã thăm chính thức Liên bang Nga.
Và tham dự lễ bế mạc Hội thao quân sự quốc tế từ ngày 13 tháng 8 đến ngày 19 tháng
Trong năm 2019, Bộ Quốc phòng hai nước thống nhất tiến hành hơn 70 hoạt động đối ngoại quốc phòng.
trong đó có mười hai hoạt động tham gia năm chéo hiểu nghị việt nga hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Điều đó cho thấy mức độ quan hệ hợp tác có những bước bứt phá rõ nét, hình thức và nội dung ngày càng được mở rộng.
và làm sâu sắc trên nhiều lĩnh vực.
Tổng tham mưu trưởng hai nước nhất trí về chủ trương trong thời gian tới tăng cường hợp tác quốc phòng.
Theo hướng lâu dài, thiết thực và tin cậy trên cơ sở các điều ước thỏa thuận quốc tế song phương, trong đó.
Tập trung thực hiện hiệu quả kế hoạch hợp tác phát triển quan hệ hợp tác quốc phòng giai đoạn 2018-2020 đã ký kết.
Sắp tới hai bên tiếp tục thúc đẩy ký kết các văn bản tăng cường hợp tác.
trong đó tuyên bố tầm nhìn chung về quan hệ hợp tác quốc phòng giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi ba
Tăng cường hợp tác kỹ thuật quân sự, pháp chế, quân y, đào tạo và thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực chính trị quân sự.